Thông tin vui cho nông sản Việt Nam cũng như ngành lúa gạo.
Hạt gạo ST24 của Việt Nam đã xuất sắc vượt qua gạo Thái Lan.
Để nhận giải gạo ngon nhất thế giới năm 2019 của tổ chức The Rice Trader.
Cuộc thi gạo ngon nhất thế giới năm 2019 do The Rice Trader tổ chức.
Tại Manila, Philippines từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 11.
Bằng cách nếm thử hương vị gạo trước, sau đó đánh giá hạt gạo đã được nấu chín.
Hội đồng giám khảo đã nhất trí cao khi chọn hạt gạo ST24 của Việt Nam tại cuộc thi lần này.
Gạo Thái Lan năm nay đạt hạng nhì.
Trước đó thì gạo ST24 đã đoạt giải nhất cuộc thi Gạo ngon Việt Nam lần đầu tiên.
Do Hiệp hội Lương thực Việt Nam tổ chức vào ngày 4 tháng 11.
Sc 24 được xem là đặc sản của tỉnh Sóc Trăng với những phẩm chất vượt trội.
Như hạt gạo dài, trắng trong, dẻo cơm, thơm thoảng hương lá dứa.